Cháy nổ ga là vô cùng nặng nề. Chính vì vậy, mỗi người dân trong quá trình sản xuất kinh doanh hay sử dụng.
Cần luôn tuân thủ các yêu cầu về bảo đảm an toàn cháy nổ với loại hình này.
Bởi chỉ một chút lơ là, bất cẩn, hậu quả sẽ rất khó lường.
Chương trình Alo 114 tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.